Tổng công ty Điện lực Hà Nội cho biết, cho dù tình hình xấu nhất xảy ra thì vẫn sẽ bảo đảm duy trì cung cấp điện liên tục, an toàn và ổn định cho địa bàn thủ đô, phục vụ tốt cho công tác phòng chống dịch, đẩy lùi dịch bệnh.
EVN Hà Nội yêu cầu các công ty điện lực không được cắt, ngưng cấp điện cho các cơ sở y tế, nhất là khu vực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 2, cơ sở Đông Anh, nơi đang điều trị cho nhiều bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Cùng với đó, điện lực Đông Anh còn cho nâng cấp thay thế đường dây, máy biến áp mới cho khu vực này.
EVN Hà Nội luôn quan tâm đảm bảo cung cấp đầy đủ trang thiết bị bảo hộ theo quy định của Bộ Y tế khi thực hiện nhiệm vụ, bổ sung các chế độ cho cán bộ công nhân viên làm việc cũng như phải nghỉ do tiếp xúc và đi qua khu vực đang cách ly.